Ngày 17 tháng 12, tiến sĩ bác sĩ Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho biết, đơn vị đã xây dựng xong kế hoạch tiêm bổ sung và liều nhắc lại đối với người đã tiêm đủ liều cơ bản. Dự kiến tuần sau sẽ bắt đầu tiêm cho người dân.
An Giang đã đề nghị hỗ trợ 1,4 triệu liều vaccine COVID-19 để tiêm bổ sung và liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên. Trong đó, khoảng 500.000 người cần tiêm bổ sung do bệnh nền, suy giảm miễn dịch sẽ ưu tiên tiêm trước. Số còn lại sẽ tiêm trong tháng 1 năm 2022. Do vậy, dự kiến đầu tháng 2, chúng ta sẽ tiêm xong liều bổ sung và liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hiện tại, An Giang còn 49.000 trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đang chờ tiêm mũi 2, dự kiến hết tuần này sẽ tiêm xong mũi 2 cho trẻ em. Đến nay, An Giang đã tiêm vaccine cho người từ đủ 18 tuổi trở lên mũi.
Là 97,94%, mũi 2 đạt 95,38%. Riêng trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đạt tỷ lệ mũi 1 là 102,54% và mũi 2 là.
Trong khi đó, Sở Y tế Vĩnh Long cho biết, sau 10 ngày triển khai, đến nay đã có 31.368 người từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 3, chiếm tỷ lệ hơn 4% dân số tỉnh.
Trong đó, số người đã tiêm mũi 1 chiếm.
99,7% và tiêm đủ hai mũi chiếm 96,6%.
Ngoài ra, Vĩnh Long cũng đã triển khai tiêm mũi 1 vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, chiếm 99,12% và tiêm đủ hai mũi, chiếm 93,36%.
Theo kế hoạch, Vĩnh Long sẽ tiêm mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 cho 782.000 người từ 18 tuổi trở lên, chiếm 95% dân số. Thời gian bắt đầu tiêm ngay trong tháng 12.
Tỉnh này sẽ ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản có tình trạng suy giảm miễn dịch như người cấy ghép tạng, ung thư, người bị nhiễm HIV, người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Quá trình tiêm mũi 3 vaccine ngừa covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên đang được triển khai rộng rãi thông qua 124 cơ sở tiêm chủng.
Tiến độ tiêm mũi 3 cho 95 dân số phụ thuộc vào quá trình phân bổ vaccine về địa phương.
Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết, tỉnh đã tiêm mũi bổ sung cho lực lượng tuyến đầu chống dịch và những người có tình trạng suy giảm miễn dịch từ đầu tháng 12.
Sóc Trăng đang vừa giả soát, vừa tiêm và đang đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ cấp vaccine cho tỉnh để tiêm mũi bổ sung.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt cho biết, nhằm giảm nguy cơ mắc COVID-19 và giảm số ca chuyển bệnh nặng, tử vong, tỉnh đã đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ cấp 65.000 liều vaccine Pfizer trong tháng 12.
Để tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại cho lực lượng tuyến đầu chống dịch, những người có yếu tố nguy cơ cao như suy giảm miễn dịch, ghép tạng, ung thư, HIV, các bệnh nặng, nhất là những người trên 50 tuổi.
Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư đã ký công văn phê duyệt đối tượng tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 15.
Theo đó, tổng lượng phân bổ đợt 15 gần 203.000 liều vaccine phòng COVID-19, gồm 169.992 liều Pfizer, 29.140 liều AstraZeneca, 3.820 liều Verocell. Trong đó có 146.588 liều tiêm mũi 3.
Để tạo điều kiện cho người dân tới sinh sống, học tập, làm việc tại thành phố Đà Nẵng được tiếp cận.
Vaccine phòng covid mười chín, địa phương này tổ chức hai điểm tiêm mới.
Người dân từ 12 tuổi trở lên chưa được tiêm có thể đăng ký từ nay đến hết ngày 23 tháng 12.
Thông tin này được bác sĩ Trương Văn Trình, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đưa ra vào ngày 17 tháng 12.
Theo ông, thành phố sẽ thiết lập hai điểm tiêm chủng tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng và cơ sở tiêm chủng dịch vụ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật 103 Hùng Vương để tổ chức tiêm chủng cho người dân chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó, việc lập hai điểm tiêm này là.
Để tạo điều kiện cho người trên 12 tuổi, nhất là các trường hợp học sinh, sinh viên.
Người lao động các tỉnh đến thành phố nhưng chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 12, người trên 12 tuổi đang cư trú trên địa bàn Đà Nẵng.
Có thể đăng ký tiêm qua hai hình thức: đăng ký trực tiếp tại xã phường hoặc đăng ký trực tuyến.
Qua địa chỉ http dichvucong danang gov vn.
Ngành y tế cũng lưu ý các đối tượng trẻ em từ 12 đến 18 tuổi cần cung cấp đầy đủ mã định danh công dân.
Căn cước công dân theo quy định.
Để khai báo trên hệ thống tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bác sĩ Trình cho biết, sau thời gian đăng ký, dự kiến từ ngày 24 tháng 12.
Các đơn vị phụ trách tiêm chủng sẽ thông báo lịch tiêm chủng cụ thể đến người dân thông qua tin nhắn.
Riêng nhóm đối tượng mắc các bệnh tật không tự chăm sóc bản thân, không đi lại được.
Các quận huyện sẽ thực hiện giả soát và tổ chức tiêm chủng lưu động.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng đã tiêm hơn 1,8 triệu liều vaccine.
Trong đó tỷ lệ phủ vaccine người trên 18 tuổi đạt hơn 90.
Trong suốt tuần qua, số ca mắc ở thành phố Đà Nẵng ở mức hơn 200 ca mỗi ngày.
Trong đó chủ yếu các ca bệnh nhẹ và không triệu chứng.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương rà soát các đối tượng chưa tiêm vaccine.
Và tập trung bảo vệ nhóm người dễ tổn thương với COVID-19 như nhóm người có bệnh nền, người cao tuổi.
Với tỷ lệ phủ vaccine cao, thành phố chuyển từ trạng thái tiêm vaccine theo kế hoạch.
Đối tượng sang tiêm tự do cho người có nhu cầu.
Đồng thời thành lập các tổ chức y tế lưu động để sẵn sàng cho việc nhân rộng cách ly, điều trị tại nhà đối với f.
Mới đây, Sở Y tế Hải Phòng đã có văn bản gửi các đơn vị, địa phương trên địa bàn thành phố.
Chỉ đạo về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Trong đó có hướng dẫn triển khai tiêm mũi bổ sung và nhắc lại.
Cụ thể, Hải Phòng đặt mục tiêu hoàn thành bao phủ mũi một vaccine covid mười chín.
Cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên.
Trước ngày 20 tháng 12 tới, đồng thời tiêm mũi 2 cho nhóm đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Về mũi vaccine bổ sung, thành phố sẽ tiêm cho nhóm từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên người trên 50 tuổi đã tiêm đủ liều cơ bản.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi bổ sung sẽ giống liều cơ bản của vaccine Pfizer.
Khoảng cách tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản là 28 ngày.
Với mũi vaccine nhắc lại, đối tượng tiêm là người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Hải Phòng cũng ưu tiên người trên 50 tuổi, có bệnh nền, cần được chăm sóc dài hạn.
Tại cơ sở y tế hoặc trường hợp trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid 19, nhân viên y tế.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi nhắc lại được phân thành ba trường hợp.
Nếu mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Mũi nhắc lại sẽ được tiêm loại vaccine đó hoặc vaccine Pfizer.
Nếu từng tiêm các loại vaccine khác nhau, mũi nhắc lại sẽ sử dụng vaccine Pfizer.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của Sinopharm.
Mũi nhắc lại có thể dùng cùng loại đó, vaccine Pfizer hoặc vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm mũi nhắc lại là ít nhất 6 tháng, mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc bổ sung.